Từ 0 giờ sáng ngày mai mùng 1 tháng 10, thành phố Hồ Chí Minh dự kiến từng bước nới lỏng giãn cách xã hội.
Tương ứng với cấp độ được đánh giá.
Những ngày qua thì tình hình dịch tại thành phố Hồ Chí Minh đã nhiều tín hiệu rất tích cực.
Khi số ca mắc và tử vong đang giảm dần.
Sau ngày 30 tháng 9, thành phố Hồ Chí Minh sẽ không cấp giấy đi đường nữa.
Mà ứng dụng công nghệ thông tin vào kiểm soát để giảm phiền hà cho người dân nhưng phải đảm bảo an toàn.
Thông tin được Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Lê Hòa Bình.
Đưa ra trong cuộc họp báo công bố về chỉ thị mới về công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Trên địa bàn thành phố diễn ra vào sáng ngày 30 tháng 9.
Với phương châm an toàn tới đâu, mở cửa tới đó, từ ngày 1 tháng 10.
Tp hcm sẽ cho phép hoạt động đối với 8 nhóm, gồm cơ quan hành chính nhà nước.
Cơ quan lãnh sự, tổ chức quốc tế, các cơ sở khám chữa bệnh, hoạt động sản xuất thương mại kinh doanh dịch vụ.
Hoạt động văn hóa nghệ thuật thể dục thể thao, hoạt động giáo dục đào tạo.
Hoạt động tôn giáo tín ngưỡng và hoạt động hội họp ngoài trời hoặc trong nhà.
Với từng nhóm hoạt động sẽ cụ thể các quy định phòng chống dịch.
Đặc biệt, đối tượng tham gia đều phải là người đã tiêm đủ hai mũi vaccine hoặc là F đã khỏi bệnh.
Việc nới lỏng giãn cách sẽ thực hiện trên nguyên tắc từng bước, thận trọng, chặt chẽ và chắc chắn.
Từ ngày 1 tháng 10, công tác phòng chống dịch tại thành phố Hồ Chí Minh vẫn tiếp tục tăng cường kiểm soát với 3 mục tiêu chính.
Gồm kéo giảm số F chuyển nặng phải nhập viện và số tử vong đến mức thấp nhất, ưu tiên bảo vệ sức khỏe tính mạng của người dân.
Và trên hết trước hết, củng cố và phục hồi hệ thống.